Và với kiểu thời tiết nắng sớm như vậy thì hôm nay nhiệt độ trên toàn miền Bắc vẫn phổ biến là cao trên 36 độ.
Thậm chí khu vực Hòa Bình hay các tỉnh thuộc khu vực Đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ tiếp tục cao tới 38 40 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Tuy nhiên, từ đêm nay sang dạng sáng ngày mai, một vùng mây rông ở phía bắc sẽ di chuyển xuống nước ta.
Theo dự báo, rãnh mây rông này chủ yếu mang mưa tới khu vực vùng núi và trung du.
Song nó cũng khiến cho vùng thấp nóng phía Tây yếu bớt.
Nên từ ngày mai nền nhiệt miền Bắc giảm đi từ 1 đến 2 độ.
Trời vẫn còn nắng nóng nhưng cường độ không quá gai gắt.
Với miền Trung, hôm nay tiếp tục là ngày nắng nóng.
Cả một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới Phú Yên.
Thì lúc này trời không một gợn mây, nhiệt độ nền thì đã ở mức cao 28 31 độ.
Tình trạng nắng nóng được dự báo sẽ kéo dài liên tục cho đến tận 17 18 giờ chiều.
Trong đó khoảng thời gian nắng nóng đặc biệt gai gắt là từ 11 giờ trưa đến 15 giờ chiều.
Với mức nhiệt ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Duy trì trong mức cao là từ 37 cho đến 40 độ.
Riêng đối với khu vực Hồi Xuân, Tương Dương, Quỳ Hợp, Tây Hiếu, Hương Sơn, Hương Khê.
Tuyên Hóa hay là cả Đông Hà, nắng nóng đặc biệt gay gắt 41 42 độ.
Lui xuống phía nam, dưới tác động của gió mùa Tây Nam.
Thì trong chiều và tối nay, cả khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Riêng ở khu vực miền Tây Nam Bộ.
Vẫn có nơi có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt trên cả hai khu vực ít thay đổi.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên.
Duy trì trong mức nhiệt là 30 cho đến 32 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ có mức nhiệt là 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ ngày hôm nay.
Còn có gió nam đến đông nam mạnh ở mức cấp năm.
Có lúc cấp 6 giật cấp 7 và biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió mạnh cấp 5 và tầm nhìn xa là trên 10 km.
Trong khi ở khu vực phía nam của miền Đông.
Bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau cho đến Kiên Giang đều có mưa rào và rông về chiều và tối.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.